Thưa quý vị và các bạn, nhằm phát huy giá trị to lớn bài viết.
Tự hào và tin tưởng dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, quyết tâm xây dựng một nước Việt Nam.
Giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trường Chính trị tỉnh Hà Giang đã nghiên cứu, tìm hiểu và linh hoạt vận dụng nội dung bài viết.
Đưa vào công tác giảng dạy lý luật chính trị cho cán bộ, đảng viên.
Bài viết "Tự hào và tin tưởng dưới lá cờ vẻ vang của Đảng".
Quyết tâm xây dựng một nước Việt Nam giàu mạnh, văn minh, văn hiến và anh hùng.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ra mắt dịp kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng.
Khơi dậy niềm tự hào về Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại, dân tộc Việt Nam anh hùng.
Khích lệ, cổ vũ, động viên toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Qua nghiên cứu, các giảng viên trường chính trị tỉnh Hà Giang nhận thấy.
Đây là tài liệu sâu sắc cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Nên đã vận dụng vào các bài giảng lý luận chính trị. Nghiên cứu cái bài viết này để vận dụng với cái mục tiêu là vận dụng và tuyên truyền trên cơ sở các chuyên đề và các môn học ở trường chính trị, đặc biệt là cái phần học về lịch sử Đảng, rồi là cái phần học về đường lối chính sách.
Thông qua các bài giảng có lồng ghép nội dung bài viết của Tổng Bí thư.
Nguyễn Phú Trọng đã giúp các học viên nhận thức rõ hơn về trách nhiệm của mình.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Xác định là yếu tố quan trọng, cần thiết hoàn thiện lý luận chính trị cho các học viên.
Từ đó bồi đắp niềm tự hào, tự tin cho mỗi cán bộ, đảng viên vững bước dưới lá cờ vẻ vang của Đảng. Qua những tiết học thì bản thân tôi cần phải tích lũy thật nhiều kinh nghiệm và sau khi học xong tại nhà trường, bản thân tôi trở về địa phương công tác và phục vụ nhân dân, phục vụ cho tổ chức thật được tốt hơn và xứng đáng là một.
Đảng viên của Đảng Cộng sản Việt Nam. Để phục vụ công tác nghiên cứu giảng dạy.
Tỉnh Hà Giang cũng đã quán triệt học tập nội dung các bài viết của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong thời gian tới, các trung tâm chính trị tại các huyện, thành phố sẽ tiếp tục đưa nội dung bài viết vào giảng dạy.
Nhằm nâng cao phương pháp lý luận thực tiễn, chất lượng giảng dạy chính trị theo phương châm.
Học đi đôi với hành để xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên tại các địa phương.